Ra trong bối cảnh tình hình đại dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, bùng phát mạnh tại nhiều địa phương trong cả nước. Trong 6 tháng đầu năm, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật đối với trên 70 tổ chức đảng, trên 8.000 đảng viên vi phạm, trong đó có gần 180 đảng viên bị kỷ luật do tham nhũng, cố ý làm trái và hơn 20 đảng viên bị kỷ luật do vi phạm về kê khai tài sản, thu nhập.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thành lập 14 đoàn kiểm tra, trong đó có 10 đoàn kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với các tổ chức đảng, đảng viên liên quan đến vụ án, vụ việc.
Thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Qua kiểm tra xử lý, kiến nghị xử lý kỷ luật một tổ chức đảng trực thuộc Trung ương, 7 cán bộ diện Trung ương quản lý và nhiều cán bộ lãnh đạo quản lý các doanh nghiệp nhà nước có sai phạm.
Công tác điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế được tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt, khởi tố nhiều vụ án, nhiều bị can, trong đó có nhiều bị can là cán bộ cấp cao.
Trong bối cảnh tình hình Covid-19 diễn biến phức tạp.
Công tác phòng chống tham nhũng vẫn không ngừng nghỉ, thậm chí ngày càng quyết liệt hơn, có hiệu quả cao hơn.
Thống nhất phương hướng thời gian tới phải làm mạnh hơn nữa, quyết liệt hơn nữa, hiệu quả cao hơn nữa, không ngừng, không nghỉ và chỉ có tiến lên.
Có ai muốn xử đâu. Nhưng mà vì sự nghiệp chung chúng ta không thể không làm.
Vẫn nói là cắt một vài cái cành sâu để cứu cả cái cây cơ mà.
Làm rất quyết liệt nhưng nhân văn nhân đạo, có lý có tình, tâm phục khẩu phục. Và nội bộ ban chỉ đạo chúng ta đoàn kết thống nhất.
Chứ không phải vì qua giải quyết xong rồi lại ông này vào đấy, tại ông nọ, tại ông kia rồi nói nhau thế nọ kia là rất không hay.
Nhưng báo cáo có xảy ra đâu.
Họp đều rất là tốt.
Một cái ý lớn chung nhất là cái đó, có phải thế không?
Nhưng mà nhiệm vụ sắp tới còn nặng nề.
Còn khó khăn chứ chúng ta không chủ quan.
Mong mỏi của nhân dân vẫn là phải tiếp tục cái cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng này không được dừng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng chỉ đạo để làm những vụ án trọng điểm.
Những vụ án lớn, những vụ án mà tác động nguy hiểm để làm răn đe cho các cơ quan, các địa phương khác.
Ban chỉ đạo không làm thay các cơ quan chức năng.
Cơ quan chức năng vẫn phải làm theo quy định của Đảng, nhà nước.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng của chúng ta, đây gọi là ban chỉ đạo.
Các đồng chí nhớ, chỉ đạo để làm những vụ án trọng điểm, những vụ án lớn, những vụ án mà nó tác động, nó nguy hiểm.
Và để làm cái răn đe cho các cái cơ quan khác, cho các cái địa phương khác.
Chí.
Ban chỉ đạo không làm thay các cơ quan chức năng.
Không có ban chỉ đạo, các cơ quan chức năng vẫn phải làm theo quy định của Đảng và Nhà nước.
Các ban các anh cứ phải làm chứ, đâu phải trông chờ vào ban chỉ đạo này có chỉ đạo mới làm.
Có những việc ban chỉ đạo chỉ đạo các anh phải làm.
Nhưng mà không chỉ đạo mà thuộc chức năng nhiệm vụ của anh theo quy định của pháp luật, quy định của Đảng và Nhà nước phải làm chứ.
Kết luận phiên họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo yêu cầu.
Trong thời gian tới, tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ xác minh, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án, xử lý vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Cụ thể là phấn đấu đến hết năm 2021, kết thúc điều tra 2 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố 6 vụ án, xét xử sơ thẩm 9 vụ án, xét xử phúc thẩm 7 vụ án, kết thúc xác minh, giải quyết 5 vụ việc theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Nhất là tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm các sai phạm.
Trong các vụ án, vụ việc xảy ra tại Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa. Ban chỉ đạo cũng yêu cầu khẩn trương đưa ra xét xử các vụ án.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
trong các vụ án vụ việc xảy ra tại đồng nai bình dương tp hcm khánh hòa ban chỉ đạo cũng yêu cầu khẩn trương đưa ra xét xử các vụ án
trong các vụ án vụ việc xảy ra tại đồng nai bình dương tp hcm khánh hòa ban chỉ đạo cũng yêu cầu khẩn trương đưa ra xét xử các vụ án
Phan Văn Anh Vũ. Vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế, công ty VN Pharma và các cơ quan, đơn vị có liên quan.
Những tháng cuối năm, Ban chỉ đạo còn yêu cầu chỉ đạo tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán, tập trung vào những lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực, tham nhũng, những vấn đề nổi cộm gây bức xúc trong xã hội.
Về sửa đổi, bổ sung chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh cần xác định rõ nội hàm của công tác phòng chống tiêu cực, trọng tâm là suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, giao cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo tiếp thu, hoàn thiện.
Chiều nay tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 143 của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì tiếp và làm việc với đoàn kiểm tra.
Dự buổi làm việc có các đồng chí trong Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương, đại diện một số đảng ủy trực thuộc Đảng bộ Công an Trung ương.
Tại buổi làm việc, đại diện đoàn kiểm tra đã thông báo quyết định thành lập đoàn kiểm tra và kế hoạch kiểm tra công tác lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số 08 QĐ-TTW của Ban Chấp hành Trung ương đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Nội dung kiểm tra là công tác lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn.
đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và quy định số 08 QĐ-TVK ngày 25 tháng 10 năm 2018 của Ban Chấp hành Trung ương.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng đoàn kiểm tra nêu rõ, nội dung kiểm tra tập trung vào hai vấn đề lớn, đồng thời cũng là hai nội dung rất trọng tâm trong công tác xây dựng Đảng.
Do đó, cần đề cao tinh thần trách nhiệm, tính chiến đấu, tinh thần tự phê bình và phê bình, để mỗi đảng bộ mà đoàn đến làm việc đều trên tinh thần chuyển từ kiểm tra của cấp trên trở thành tự kiểm tra, tự rà soát của từng đảng bộ, cấp ủy.
Nhất là người đứng đầu và thường vụ của các cấp ủy.
Đánh giá những kết quả và những tồn tại, từ đó rút ra bài học kinh nghiệm, mô hình hay, cách làm sáng tạo, đổi mới trong công tác xây dựng Đảng nói riêng, xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong nhiệm kỳ qua, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đặc biệt quan tâm lãnh đạo chỉ đạo toàn diện công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng với quyết tâm chính trị rất cao.
Nỗ lực rất lớn, hành động quyết liệt.
Quán triệt chỉ đạo của Trung ương và Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo lực lượng công an thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số 08 QĐ-TW đạt được những kết quả rất quan trọng, thể hiện tinh thần gương mẫu, đi đầu, đúng với chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Bên cạnh việc quán triệt, triển khai nghiêm túc, quyết liệt trong nội bộ Công an Nhân dân, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã bám sát chỉ đạo của Trung ương Đảng, tập trung lãnh đạo chỉ đạo có hiệu quả công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, đấu tranh chống tự diễn biến, tự chuyển hóa, chống suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, bảo vệ chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, quan điểm, đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ.
Các ban, bộ, ngành, đoàn thể thuộc hệ thống chính trị. Khẳng định Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương thống nhất cao với kế hoạch.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Và các đảng ủy được đoàn đến kiểm tra thường xuyên phối hợp, trao đổi với thư ký đoàn để tham mưu, tạo điều kiện tốt nhất cho đoàn kiểm tra trong quá trình kiểm tra tại Đảng bộ Công an Trung ương.
Không ngừng tăng cường quan hệ hợp tác Việt Nam Liên Hợp Quốc. Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, tại buổi tiếp ngài Kamal Malhotra, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, đại diện cho Tổng thư ký Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Tại buổi tiếp, cảm ơn Liên Hợp Quốc và các cơ quan thuộc Liên Hợp Quốc đã tích cực hỗ trợ Việt Nam trong cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19 thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, với sự quan tâm của Liên Hợp Quốc, thông qua gói hỗ trợ vaccine toàn cầu COVAX, Việt Nam đã tiếp nhận khối lượng vaccine tương đối để tổ chức tiêm chủng cho nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng Liên Hợp Quốc sẽ tiếp tục cung cấp thêm vaccine cho Việt Nam và các nước đang phát triển để các quốc gia có thể sớm.
Bình thường mới, triển khai các chương trình hợp tác quốc tế hiệu quả. Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn coi trọng, đánh giá cao vai trò của Liên Hợp Quốc trong việc duy trì hòa bình và thúc đẩy phát triển bền vững trên thế giới.
Luôn đánh giá Liên Hợp Quốc là bộ phận quan trọng trong chính sách đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Trong đó có hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Khẳng định quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan của Liên Hợp Quốc đã có những bước phát triển mới, tích cực trên nhiều lĩnh vực trong thời gian vừa qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Bộ Công an Việt Nam hiện đang tích cực triển khai đề án Công an Nhân dân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình, đã thành lập Văn phòng Bộ Công an về gìn giữ hòa bình.
Quyết tâm từ nay đến cuối năm sẽ triển khai được những cán bộ cảnh sát Việt Nam đầu tiên tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Cảm ơn sự hỗ trợ của ngài Kamal Malhotra và Cục gìn giữ Hòa bình Liên Hợp Quốc thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc cũng như các cơ quan chuyên môn Liên Hợp Quốc.
Qua đó tạo điều kiện thuận lợi nhất để Bộ Công an Việt Nam sớm hoàn thành công tác đào tạo, chuẩn bị đề cử những sĩ quan công an nhân dân đầu tiên tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình trong năm 2021 và thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc dưới hình thức cá nhân.

Hợp tác Việt Nam Thái Lan trong những năm qua không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển, góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định, bền vững của hai nước nói riêng và khu vực nói chung, nhất là sau khi hai nước nâng quan hệ hợp tác song phương lên đối tác chiến lược tăng cường.
Trên cơ sở đó, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Thái Lan luôn được duy trì và củng cố, đem lại hiệu quả thiết thực, nhất là hợp tác trao đổi thông tin, tình hình tội phạm xuyên quốc gia, phối hợp xác minh truy bắt tội phạm truy nã, trục xuất các.
Nhân lợi dụng lãnh thổ Thái Lan hoạt động chống phá Việt Nam, phối hợp điều tra, triệt phá các đường dây vận chuyển, buôn bán ma túy từ nước thứ ba vào Thái Lan qua Việt Nam và ngược lại, hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, viện trợ trang thiết bị phục vụ công tác phòng chống tội phạm ma túy.
Để tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác trong thời gian tiếp theo, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên thúc đẩy tiến tới ký kết hiệp định dẫn độ để làm cơ sở cho lực lượng thực thi pháp luật hai nước, tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh, du lịch, đầu tư, tăng cường phối hợp xử lý.
Các vụ việc liên quan đến công dân hai nước, tăng cường hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, bồi dưỡng cán bộ. Đại sứ Nikorndej Balankura cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, bày tỏ vui mừng được nhận nhiệm vụ tại Việt Nam, khẳng định trên cương vị của mình sẽ nỗ lực hết mình để thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Thái Lan trên nhiều lĩnh vực ngày càng phát triển, đi vào thực chất.
Sáng nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Đã kiểm tra công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trong Công an Nhân dân tại các điểm tiêm chủng gồm Bệnh viện Y học Cổ truyền, Học viện Cảnh sát Nhân dân và Học viện An ninh Nhân dân.
Để đáp ứng yêu cầu tiêm vaccine phòng COVID-19 cho cán bộ chiến sĩ khối cơ quan bộ khu vực phía Bắc, Bộ Công an đã triển khai 5 điểm tiêm chủng.
Hôm nay là ngày đầu tiên điểm tiêm chủng tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Học viện An ninh Nhân dân đi vào hoạt động.
Kiểm tra thực tế tại các cơ sở này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao Cục Y tế, các bệnh viện trong Công an Nhân dân và hai học viện đã có sự phối hợp tích cực, công tác chuẩn bị khẩn trương, nhanh chóng và chu đáo để có thể mở rộng các điểm tiêm chủng mới, đáp ứng yêu cầu tiêm vaccine phòng COVID-19 trong Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 là nhiệm vụ cấp bách cần tập trung thực hiện trong thời gian sớm nhất, đảm bảo 100% cán bộ chiến sĩ trong Công an Nhân dân được tiêm vaccine. Đáp.
Ứng yêu cầu công tác đặt ra đối với lực lượng nòng cốt tuyến đầu chống dịch. Tiêm vaccine là một yêu cầu hết sức cần thiết.

Dung yêu cầu này để quán triệt, để thực hiện cái kế hoạch của Bộ. Tiêm vaccine bao giờ cũng đặt ra là vừa khẩn trương nhưng cũng đặt ra cái an toàn. Thì công tác khám sàng lọc trước, trong và sau tiêm thì ở góc độ y tế cũng phải bảo đảm cái tinh thần như vậy. Tại Hà Nội, dự kiến với 5 điểm tiêm chủng, tiến độ tiêm sẽ đạt 7.100 mũi vaccine một ngày. Đồng chí Thứ trưởng.
Hoan nghênh tinh thần nỗ lực cố gắng của đội ngũ y tế, các đơn vị chức năng, đồng thời cũng nhấn mạnh việc bám sát tình hình thực tế, có phương án điều chỉnh, bổ sung, hoàn thiện kế hoạch tiêm vaccine đã đề ra.
Công tác tiêm chủng phải khẩn trương, hiệu quả, đảm bảo tiến độ nhưng cũng phải an toàn đối với cán bộ chiến sĩ.
Lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Bộ trưởng, đồng chí Thứ trưởng, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an cũng đã có chỉ đạo rất là quyết liệt và rất sát sao, làm sao.
Đạt được tốc độ tiêm chủng trong thời gian nhanh nhất và đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Ngay sau khi có chỉ đạo của lãnh đạo bộ thì chúng tôi cũng đã phối hợp để set up một cái dây chuyền tiêm chủng đảm bảo theo đúng cái quy định, quy trình chuyên môn của Bộ Y tế.
Từ khâu tiếp đón, khâu khám sàng lọc, triển khai tiêm cũng như là theo dõi sau tiêm và chuẩn bị các đơn vị về hồi sức tích cực để sẵn sàng đối với những trường hợp mà có phản ứng sau tiêm chủng thì chúng tôi cũng đáp ứng được đầy đủ.
Theo kế hoạch, đến ngày 11 tháng 8 sẽ hoàn thành mục tiêu tiêm phòng COVID-19 cho 100% cán bộ chiến sĩ khối cơ quan bộ ở phía Bắc và đạt được ít nhất một liều vaccine.
Trước đó, Cục Y tế Bộ Công an cũng đã tập huấn cho 350 cán bộ y tế về kế hoạch tổ chức tiêm chủng, cách thức tổ chức điểm tiêm chủng đảm bảo an toàn và phòng chống lây nhiễm COVID-19.
Các kiến thức về giám sát, xử lý, nhất là phòng, chẩn đoán và xử lý phản vệ có thể xảy ra sau tiêm chủng vaccine.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an và đoàn công tác của Bộ Công an đã đến kiểm tra tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cho biết, ngay khi nhận được kế hoạch của Bộ giao, đơn vị đã phối hợp với Cục Y tế để chuẩn bị cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, nhân lực và đặc biệt là lượng vaccine sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ yêu cầu.
Việc tổ chức tiêm đảm bảo tuân thủ các khuyến cáo của Bộ Y tế, quy định của Bộ Công an về công tác phòng chống dịch, đồng thời đảm bảo đúng tiến độ, kế hoạch mục tiêu.
Sau khi trực tiếp thăm, kiểm tra điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ công tác tiêm phòng, bảo quản vaccine tại bệnh xá Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương sự chủ động, cố gắng của lực lượng cảnh sát cơ động trong thời gian qua.